Nam có cường độ trung bình, phổ biến ở mức là cấp 4, cấp 5. Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là từ 27 đến 32 độ. Khu vực Hà Nội mây thay đổi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ